Phát biểu tại hội nghị tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị khóa 9 về phát triển.
Kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Trung du và miền núi Bắc Bộ đến năm 2030.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo nhấn mạnh kết nối giao thông có ý nghĩa hết sức quan trọng với bất kỳ vùng miền nào.
Giao thông có vai trò quan trọng với điều kiện đặc thù. Trong thời gian tới, nhu cầu phát triển hạ tầng.
Giao thông khu vực rất lớn, tuy nhiên nguồn lực có hạn nên cần sự quyết tâm và chung tay của cả hệ thống.
Chính trị để hạ tầng giao thông thực sự là đòn bẩy cho sự phát triển kinh tế xã hội và an ninh quốc phòng tại địa phương.